Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong chiều tối đêm nay và ngày mai.
Ở khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Ở khu vực đồng bằng sẽ có mưa rào và rông.
cục bộ có mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, xa lở đất.
Tại các tỉnh vùng núi và ngập úng.
Ở khu vực trũng thấp.
Nhiệt độ trưa mai ở Đông Bắc Bộ khá cao.
Giao động từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sang 2 ngày đầu của tháng 6.
Thì mưa sẽ tiếp tục giảm về diện và lượng.
Ban ngày trời oi nóng và nhiệt độ.
Sẽ tiệm cận mức nắng nóng.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Từ chiều tối nay cho đến ngày mai.
Cũng có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Sẽ là từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sang 2 ngày, mùng 1 và mùng 2.
Mưa sẽ giảm dần về diện và lượng.
Và nhiệt độ sẽ tăng dần mỗi ngày khoảng 1 độ.
Trời oi nóng.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong chiều tối đêm nay.
Và sáng ngày mai.
Có thể xảy ra mưa rông rải rác.
Sau đó vào ban ngày mưa sẽ giảm.
Trời nắng nóng với nhiệt độ cao nhất.
Là 32 ba mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Trong 2 ngày tiếp theo.
Mưa giảm và nhiệt độ sẽ tăng khoảng 1 độ.
Còn đối với các tỉnh.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trời có nắng vào ban ngày với nhiệt độ hầu hết.
Không quá mức là 34 độ.
Riêng Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Có thể vượt ngưỡng là 35 độ.
Chiều tối sẽ có mưa rông rải rác.
Lui xuống các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên.
sang ngày ba mươi một
Mưa sẽ tạm thời giảm hơn về diện và lượng.
Đến ngày mùng 1 và ngày mùng 2 tháng 6.
Mưa sẽ tăng trở lại, tập trung về chiều tối.
Ngày trời còn nắng gián đoạn với nhiệt độ vừa phải.
Không quá mức là 31 độ.
Tại Nam Bộ, mưa cũng tạm giảm.
Trong ngày mai trước khi tăng dần trở lại.
Trong 2 ngày đầu tháng.
Riêng các tỉnh thuộc miền Tây Nam Bộ.
Trong ngày mùng 2 tháng 6, cục bộ có thể xảy ra mưa vừa.
Mưa to và rông.
Ban ngày trời còn nắng gián đoạn với nhiệt độ ban trưa.
Phổ biến là 30 đến 33 độ.
Có nơi cao hơn.